Sau một tuần xét xử phúc thẩm, chiều nay, Hội đồng xét xử phúc thẩm Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án đối với bị cáo Đinh La Thăng và 12 bị cáo có kháng cáo trong vụ án tham ô và cố ý làm trái xảy ra tại dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II.
Hội đồng xét xử đã tuyên bị cáo Đinh La Thăng 13 năm tù, y án sơ thẩm trong vụ án xảy ra tại PVN và PVC.
Theo đó, hội đồng xét xử quyết định y án 13 năm tù với bị cáo Đinh La Thăng, Nguyễn Quốc Khánh, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVN 7 năm tù, Vũ Đức Thuận, nguyên Tổng Giám đốc PVC 6 năm tù, tội cố ý làm trái các quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, 15 năm tù tội tham ô tài sản, tổng hợp hình phạt 21 năm tù.
Trong số 13 bị cáo kháng cáo, Phùng Đình Thực, nguyên Tổng Giám đốc PVN là người được giảm án nhiều nhất, từ 9 năm xuống còn 6 năm tù.
Hội đồng xét xử phúc thẩm nhận định vẫn có đủ căn cứ khẳng định bị cáo Đinh La Thăng và bị cáo Phùng Đình Thực dù biết hợp đồng số 33 chưa đủ căn cứ, nhưng hai bị cáo này vẫn chỉ đạo PV Power và BVC ký hợp đồng.
Hành vi của bị cáo Đinh La Thăng và Phùng Đình Thực là hành vi cố ý làm trái, vi phạm quy định về chỉ định thầu, vi phạm nguyên tắc quản lý đầu tư công trình, vi phạm nguyên tắc ký kết hợp đồng xây dựng, hồ sơ hợp đồng xây dựng và tạm ứng hợp đồng xây dựng.
Đối với bị cáo Phùng Đình Thực, hội đồng xét xử phúc thẩm nhận thấy có cơ sở để xem xét giảm một phần hình phạt cho bị cáo. Án 13 năm tù của Đinh La Thăng tuy nghiêm khắc nhưng là cần thiết và không có tình tiết giảm nhẹ.